Nhiều địa phương hiện đang bước vào thời điểm thu hoạch vải sớm như huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Nông dân địa phương hiện đang thu hoạch vải sớm và chuẩn bị thu hoạch vải thiều chính vụ.
Để phục vụ cho việc xuất khẩu vải thuận lợi, huyện Thanh Hà đang tích cực hướng dẫn và giám sát việc sử dụng mã truy xuất QR.
Cấp cho 25 hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp khai thác sử dụng.
Theo đó, mỗi bộ mã có hai mã truy xuất cho vải sớm, vải thiều và sử dụng mã QR để thực hiện truy xuất trên hệ thống thông tin điện tử, truy xuất nguồn gốc nông sản.
Như vậy, khi mua vải Thanh Hà có mã truy xuất, người mua sẽ biết rõ nguồn gốc vải trồng.
Cả nhật ký quy trình sản xuất vải và chịu trách nhiệm về chất lượng sản phẩm với người tiêu dùng, tránh tình trạng bị sản phẩm kém chất lượng trà trộn.